Bắt đầu từ 12 giờ trưa ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hà Tĩnh đã chính thức quyết định kết thúc giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 và triển khai thực hiện theo chỉ thị 15.
Đúng 12 giờ trưa nay, nhiều chốt kiểm soát phòng dịch COVID-19 nhằm thực hiện vùng cách ly y tế theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ từ ngày 8 tháng 6 năm 2021 được tháo dỡ.
Các phương tiện ra vào thành phố Hà Tĩnh được lưu thông trở lại.
Công tác phòng chống dịch ở thành phố Hà Tĩnh sẽ chuyển sang trạng thái mới, từ thiết lập vùng cách ly y tế sang giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch COVID-19.
Người dân vẫn phải tuân thủ quy định không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài công sở, bệnh viện, trường học, giữ khoảng cách 2 mét và thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng dịch theo thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Hạn chế di chuyển từ vùng có dịch đến các địa phương khác, hạn chế tối đa các hoạt động của phương tiện cá nhân.